Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, sáng nay ngày 21 tháng 7, Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng tổ chức hội nghị toàn quốc nghiên cứu quán triệt, học tập nghị quyết hội nghị lần thứ 5 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 3. Hội nghị được tổ chức bằng hình thức trực tiếp kết hợp trực tuyến, điểm cầu Trung ương tại Hội nghị Diên Hồng, nhà Quốc hội.
Và 11.661 điểm cầu cấp huyện cấp xã trên toàn quốc với hơn 1 triệu cán bộ đảng viên tham gia nghiên cứu học tập.
Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, các đồng chí cán bộ chủ chốt các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội trong toàn hệ thống chính trị, lãnh đạo Bộ Công an. Dự hội nghị tại phòng họp Diên Hồng, nhà Quốc hội có các đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tại phiên khai mạc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã trực tiếp truyền đạt nội dung chuyên đề về tiếp tục đổi mới, hoàn thiện thể chế, chính sách, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý và sử dụng đất, tạo động lực đưa đất nước trở thành nước phát triển có thu nhập cao.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh những nội dung cốt lõi, trọng tâm muốn quản lý sử dụng hiệu quả nguồn lực đất đai, chúng ta phải thống nhất nhận thức trong cán bộ, đảng viên và nhân dân về quản lý và sử dụng đất trong nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Hoàn thiện thể chế, chính sách quản lý và sử dụng đất đồng bộ với thể chế phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, đẩy mạnh cải cách hành chính, chuyển đổi số và nâng cao năng lực quản lý nhà nước về đất đai, đổi mới, tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát, kiểm soát xử lý vi phạm, giải quyết tranh chấp, khiếu nại, tố cáo liên quan đến đất đai, siết chặt kỷ luật, kỷ cương, phòng chống tham nhũng tiêu cực, tập trung giải quyết cơ bản những hạn chế, khuyết điểm vướng mắc kéo dài liên.

liên quan tới việc hỗ trợ người dân việt nam tại sri lanka phó phát ngôn bộ ngoại giao phạm thu hằng cho biết

yêu cầu cơ quan chức năng sri lanka đảm bảo an ninh an toàn cho công dân việt nam tại sri lanka
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết. Trong bối cảnh tình hình Sri Lanka có những diễn biến phức tạp, Đại sứ quán Việt Nam tại Sri Lanka chủ động theo dõi sát tình hình sở tại, yêu cầu cơ quan chức năng Sri Lanka đảm bảo an ninh an toàn cho công dân Việt Nam tại Sri Lanka. Bà Phạm Thu Hằng cũng cho biết, trước đây tại Sri Lanka có khoảng 300 người Việt, nhưng hiện tại đã có nhiều người về nước.
Đời sống của công dân Việt Nam tại Sri Lanka bị ảnh hưởng do thiếu ga, thiếu điện.